Với tình hình dịch bệnh bùng phát như hiện nay, để giảm thiểu thấp nhất nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Các địa phương trên cả nước đã triển khai đồng bộ các giải pháp nhằm kiểm soát và ngăn chặn dịch bệnh.
Tại khu phố 7 thị trấn Đình Lập, huyện Đình Lập, tỉnh Lạng Sơn.
Lực lượng chức năng đã lập vùng cách ly y tế tại khu phố liên quan đến các ca nhiễm covid 19 trên địa bàn.
Lực lượng chức năng đã khẩn trương thực hiện việc cách ly phong tỏa y tế tại khu 7 thị trấn Đình Lập, huyện Đình Lập.
Để thực hiện các biện pháp phòng chống covid mười chín, thời gian cách ly từ giờ ngày 5 tháng 8.
Đến khi Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh có chỉ đạo mới.
Bên cạnh đó cũng tích cực khẩn trương để đi ra soát truy vết những trường hợp tiếp xúc F1, F2.
Bốn trường hợp nhiễm covid mười chín trên địa bàn huyện Đình Lập đi du lịch Đà Nẵng với gia đình và trở về huyện ngày 25 tháng 7.
Trung bình mỗi ngày, Bệnh viện Đa khoa Bình Định tiếp nhận khoảng 1.300 người đến khám chữa bệnh.
Chưa kể số bệnh nhân nội trú, người nhà và cán bộ nhân viên.
Nếu không kiểm soát tốt thì nguy cơ lây lan dịch bệnh là rất cao.
Do đó bệnh viện đã tổ chức phân luồng ngay tại cổng vào, hướng dẫn mang khẩu trang.
Sát khuẩn tay, khai báo y tế cho tất cả người nhà và bệnh nhân.
Bên cạnh đó, Bình Định chú trọng kiểm soát người từ các địa phương khác đến địa bàn.
Hiện nay Bình Định chưa ghi nhận ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trước tình hình một số địa phương trong nước đã có bệnh nhân mắc bệnh trong cộng đồng.
Nhiều nơi có tình trạng vượt biên trái phép vào địa bàn làm tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Vì vậy, Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên đã kích hoạt lại và duy trì nghiêm tất cả các tổ chốt trên tuyến biên giới.
Đặc biệt chú trọng công tác giám sát chặt chẽ tại các cửa khẩu lối mở để ra soát các đối tượng xuất nhập cảnh vào Việt Nam.
Từ đó thực hiện kiểm tra sàng lọc, phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ mắc bệnh.
Chuyển về cơ sở cách ly y tế để lấy mẫu xét nghiệm, quản lý theo quy định.
Đến nay tỉnh Điện Biên chưa ghi nhận có trường hợp mắc bệnh covid mười chín.